Những lưu ý trong điều trị cũng như các biện pháp để giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh lý này.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì tỷ lệ bệnh nhân ung thư tuyến giáp hiện nay cũng khá cao.
Tuy nhiên thì nhiều người cũng lo lắng về việc là bệnh ung thư tuyến giáp thì có nguy hiểm hay không.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ gì về điều này ạ?
Riêng về ung thư tuyến giáp, so với các loại ung thư khác thì ung thư tuyến giáp có thể nói là điều trị tốt nhất trong tất cả các loại ung thư.
Có nghĩa là nó sẽ nguy hiểm ít hơn tất cả các loại ung thư khác.
Thường là người bệnh phát hiện ra cũng như ung thư khác là phát hiện ra là muộn, tình cờ thôi.
Thì có nhiều người chỉ là đi kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Thì là sau siêu âm phát hiện ra là ở tuyến giáp có nhân, là chọc làm tế bào thì phát hiện ra là ung thư.
Vì vậy cho nên là thường là có thể là.
Sờ thấy, bản thân mình sờ thấy hoặc là người khác sờ thấy chỉ cho mình, hoặc nữa là đi khám, tình cờ đi khám hoặc là chủ động đi khám thì phát hiện ra là có cái nhân tuyến giáp, làm xét nghiệm tế bào là ung thư tuyến giáp.
Vậy thì những phương pháp mà áp dụng cho điều trị ung thư tuyến giáp hiện nay là gì thưa bác sĩ?
Đối với chẩn đoán ung thư tuyến giáp thì hiện nay là cái phương pháp chẩn đoán đơn giản nhất là kết hợp là siêu âm và chọc tế bào kim nhỏ.
Thì ở cái tuyến nào?
Ở dưới cũng làm được, ở cấp trên cũng làm được.
Đương nhiên cái chọc và cái siêu âm thì cái bác sĩ làm chuyên khoa và nhiều thì vẫn là cái kết quả thì vẫn là tốt hơn.
Các cái nơi mà có cái điều kiện chuyên khoa sâu, có thiết bị tốt hơn thì vẫn chẩn đoán là tốt hơn.
Còn đơn giản thì chỉ cần là siêu âm và chọc tế bào, chọc hút tế bào kim nhỏ là đã phát hiện ra được là ung thư tuyến giáp.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay đang áp dụng những phương pháp điều trị nào thưa bác sĩ? Ở tại.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay chúng tôi còn có một cái chương trình là khám một lần nhắc hẹn cả đời.
Thì không phải là ung thư tuyến giáp, các ung thư khác.
Chúng tôi cũng có chương trình khám cho người bệnh, khám cho những gia đình, những người thân trong gia đình mà có nguy cơ liên quan đến cái bệnh đấy và nhắc hẹn theo 3 tháng, 6 tháng hoặc là một năm.
Đối với ung thư tuyến giáp thì hiện nay ấy, là về phương pháp điều trị thì khi phát hiện ra thường như chúng ta biết là ung thư tuyến giáp thì thường gặp đến 85 đến 90% đó là ung thư tuyến giáp thể nhú.
đối với ung thư tuyệt giáp thì hiện nay là vì phương pháp điều trị thì khi phát hiện ra thường như chúng ta biết là ung thư tuyệt giáp thì thường gặp đến tám mươi năm chín mươi năm năm đó là ung thư tuyệt giáp thể nhu
Điều trị thêm là iốt 131, iốt phóng xạ thì để điều trị triệt để. Các chuyên gia cũng khuyến cáo để giảm nguy cơ ung thư tuyến giáp, mọi người nên hạn chế tiếp xúc với các yếu tố nguy cơ như bức xạ, tia bức xạ.
Bên cạnh đó nên ăn uống lành mạnh, thường xuyên tầm soát ung thư để biết được tình trạng của bản thân.
Ung thư tuyến giáp có thể chữa trị được tùy thuốc và loại ung thư, độ tuổi khi phát hiện ung thư và giai đoạn bệnh nhân bắt đầu điều trị.
Vì vậy, điều quan trọng nhất là tầm soát phát hiện sớm, điều trị đúng cách và kịp thời, tùy theo loại tế bào ung thư và giai đoạn bệnh, bác sĩ sẽ chỉ định hoặc là đơn trị hoặc kết hợp các phương pháp điều trị với nhau để đạt hiệu quả cao nhất.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.